Tết Đinh Dậu 2017 năm nay, cả nước không bắn pháo hoa để tiết kiệm chi phí, chăm lo Tết cho người nghèo khó khăn, gia đình chính sách và gây quỹ ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Quyết định này đã trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi của nhiều người trong những ngày giáp Tết.
Vậy người dân đã đón một giao thừa vắng pháo hoa như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây do nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân thực hiện tại thủ đô Hà Nội.
Chỉ đạo của Ban Bí thư yêu cầu các địa phương không bắn pháo hoa dịp Tết, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quyết định dừng kế hoạch trên. Năm nay giao thừa không bắn pháo hoa ban đầu cũng gây bất ngờ, thậm chí có người còn cảm thấy hụt hẫng. Mọi năm thì Hà Nội đều có bắn pháo hoa ở các cái điểm gọi là các quận huyện, các trung tâm của các quận huyện.
Năm nay thì không có cái việc đó nữa thì cá nhân mình thì mình cảm thấy là như thế cũng hơi buồn.
Mình nghĩ là chắc chắn là sang năm sẽ có nhiều cái đổi mới hơn nữa.
Có thể là không chỉ là bắn pháo hoa mà ta sẽ tìm được những cái hình thức tổ chức các cái lễ hội.
Vui chơi vào.
Dịp Tết hoặc là vào đêm giao thừa.
Hôm nay thì không bắn pháo hoa thì lượng khách nó có vẻ ít hơn mọi năm.
Các bố mẹ không đi thì cũng không có các bé đi thì tất nhiên là của bọn em thì nó cũng bán chậm hơn.
Năm nay thì tất cả các hàng đều chậm.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến người dân tỏ ý tán đồng với việc dừng bắn pháo hoa năm nay.
Mình thấy rằng ngày xuân mà mất đi cái hình ảnh và vẻ đẹp của những cái ngày bắn pháo hoa đấy thì quả tình là rất là đáng tiếc.
Tuy nhiên là trong cái điều kiện hoàn cảnh như bây giờ thì cái việc chúng ta tiết kiệm cái việc bắn pháo hoa để có thể cho các cái nơi ủng hộ những nơi mà khó khăn.
Thì mình thấy cũng là một cái quan điểm và đường lối rất là hợp lý.
Tuy nhiên mình cũng rất là mong rằng những năm tiếp theo sau đấy thì chúng mình lại được nhìn thấy những cái tia pháo hoa, những chùm pháo hoa đẹp đẽ trên bầu trời Hà Nội và những bầu trời khác.
Năm nay không có thì mình cảm thấy hơi buồn một chút.
Tuy nhiên thì việc là đón giao thừa.
Cùng với ở nhà đón giao thừa với gia đình, nó cũng mang lại một cảm giác mới và nó cũng rất là vui vẻ.
Bởi vì là mình nghĩ là cái điều ý nghĩa quan trọng nhất của cái bắn pháo hoa đêm giao thừa đấy.
Khi mà mọi người cùng đứng lại với nhau, cùng đón cái khoảnh khắc giao thừa.
Thì năm nay có thể là bớt rực rỡ hơn một chút vì thiếu những cái chùm pháo hoa đẹp.
Tuy nhiên là mình vẫn có được cái khoảnh khắc ấm áp đấy ở bên gia đình của mình mà.
Dẫu rằng xung quanh việc không bắn pháo hoa năm nay cũng có nhiều ý kiến trái chiều.
Nhưng ý nghĩa của thời điểm giao thừa chính là khoảnh khắc đón năm mới bên những người thân yêu, dù theo những cách khác nhau.
Đặc biệt hơn, mỗi người dân dù bớt đi niềm vui nhỏ của mình.
Nhưng đã góp phần chia sẻ với đồng bào còn gặp nhiều khó khăn trên cả nước.